Tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm nghệ thuật đương đại mang tên Tỏa lần thứ ba.
Triển lãm quy tụ 50 tác phẩm đương đại mới xuất sắc.
Ghi dấu những thử nghiệm nghệ thuật mới đầy táo bạo của nghệ sĩ trong nước và quốc tế.
Triển lãm Tỏa được tổ chức lần thứ ba.
Giới thiệu đến công chúng hơn 50 tác phẩm thuộc nhiều ngôn ngữ nghệ thuật.
Hội họa, nhiếp ảnh, điêu khắc, video, sắp đặt và ý niệm.
Một cuộc thử nghiệm đầy táo bạo về chất liệu và hình thức biểu đạt của các nghệ sĩ.
Ngoài sự tham gia của 6 nghệ sĩ trong nước.
Triển lãm lần này có sự góp mặt của các nghệ sĩ nước ngoài hiện đang sống và làm việc tại Hà Nội.
Phản ánh những góc nhìn đa chiều và sự gắn kết mạnh mẽ đối với xã hội Việt Nam.
Với thiết kế không gian không tuân theo một lối sắp đặt cố định.
Các tác phẩm nằm ẩn trong những căn phòng kín đáo.
Tạo nên những hành trình nghệ thuật riêng biệt.
Giúp người xem cảm nhận mỗi tác phẩm theo cách riêng của mình.
Triển lãm mở cửa tự do đến hết ngày 23 tháng 2 năm 2020.
Tại Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom, Hà Nội.